Tại các vùng lũ, vùng ven biển, hàng nghìn hộ dân tỉnh Quảng Ngãi luôn đối diện với nguy cơ mưa bão, lũ quét.
Để hỗ trợ cho hộ nghèo vùng lũ có nơi ở an toàn, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 48 về hỗ trợ xây nhà ở phòng tránh bão, lụt cho hộ nghèo.
Chính sách này đã giúp cho nhiều hộ nghèo vùng lũ của Quảng Ngãi có được nơi ở khang trang an toàn.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục nỗ lực để hoàn thành xây dựng nhà tránh lũ cho người dân.
Là hộ nghèo đơn chiếc lại sống ở vùng thấp trũng nên hàng năm cứ đến mùa mưa lũ, bà Ôn Thị Tao lại phải lo lắng tìm nơi tá túc khi lũ về.
Năm 2015, nhà nước hỗ trợ và cho vay 20 triệu đồng, tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ 8 triệu đồng và gom góp bà xây dựng được ngôi nhà tránh lũ này.
Chưa cho tôi cái nhà chống lụt thì đồ đạc ướt hết trơn. Rồi giờ nhà nước cho tôi thì tôi mới làm vừa năm nay, mới làm vừa xa. Bây giờ lụt tới thì thôi sướng rồi á. Thực hiện quyết định số 48 về chính sách hỗ trợ hộ nghèo, xây dựng nhà ở phòng tránh bão, lụt, tỉnh Quảng Ngãi có trên 3.300 nhà tránh lũ cần được xây dựng với tổng kinh phí 159,5 tỷ đồng.
Mỗi nhà tránh lũ xây dựng mức giá 30 triệu đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ 10 triệu đồng, vốn vay ngân hàng chính sách 10 triệu đồng với lãi suất 3% một năm, cùng với sự đóng góp của gia đình.
Đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ gần 2.200 hộ, đạt 65,5%.